và thi thể của em tăng như thuần sinh năm hai nghìn bốn
thi thể nạn nhân cuối cùng là em hoàng ánh diệp sinh năm hai nghìn năm

và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay